Theo cáo trạng, tối ngày 4 tháng 10 năm 2022, sau khi nhậu xong, Quy đi bộ về nhà.
Thấy ông Danh Út đi từ ngoài đường vào đến chỗ Quy, đối tượng đã dùng tay, chân đánh và đạp nhiều cái.
Làm người ông Úc ngã xuống đường. Quy tiếp tục lấy chiếc xe đạp của trẻ em đậu gần đó.
Đập nhiều cái vào người làm Út nằm bất tỉnh, sau đó Quy bỏ đi về.
Ông Út được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng hôm sau thì tử vong do chấn thương sọ não.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Quy 20 năm tù về tội giết người.